Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt 2 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Phương Thanh, trú tại thành phố Bạc Liêu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khoảng cuối tháng 5 năm 2021, Nguyễn Phương Thanh đã thuê người đóng giả làm chồng mình.
Để ký hợp đồng ủy quyền rồi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp thửa đất 470 m hai.
Thuộc khóm Trà Kha, phường 8, thành phố Bạc Liêu cho một người đàn ông trú cùng địa phương với giá là 700 triệu đồng.
Sau đó đối tượng Thanh tiếp tục dùng giấy tờ đất giả để đem cầm thửa đất nêu trên cho một người khác với giá là 2 tỷ đồng.
Và lãi suất 2% một tháng.
Tuy nhiên, sau khi đưa tiền đầy đủ cho Thanh, bị hại phát hiện giấy tờ đất là giả nên trình báo cơ quan công an.
Qua làm việc, đối tượng Nguyễn Phương Thanh đã.
Thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Đồng thời cơ quan công an cũng xác minh được thực tế vợ chồng Thanh đã ly dị từ lâu.
Và cả hai đã bán thửa đất 470 m hai đó cho một người khác.